Thưa quý vị, vào ngày 1 tháng 7, Thủ tướng Chính phủ ra công điện về tăng cường các biện pháp cấp bách phòng cháy chữa cháy rừng.
Yêu cầu các bộ ngành địa phương liên quan tăng cường các biện pháp cấp bách phòng cháy chữa cháy rừng.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội đã có những huyện nâng mức cảnh báo nguy cơ cháy rừng lên cấp 3.
Đặc biệt là có địa bàn đã nâng cảnh báo lên cấp 4, cấp nguy hiểm.
Nhằm hạn chế tối đa xảy ra cháy rừng, lực lượng chức năng đã triển khai các biện pháp phòng chống cháy rừng hiệu quả, ghi nhận tại huyện Sóc Sơn.
Không để xảy ra tình huống bị động bất ngờ về phòng cháy chữa cháy rừng, nhất là trong thời điểm nắng nóng như hiện nay.
Vì vậy, tại kho chứa dụng cụ, thiết bị phòng cháy chữa cháy của Ban Quản lý rừng phòng hộ đặc dụng Hà Nội.
Mọi phương tiện về phòng cháy chữa cháy, dụng cụ phải được kiểm tra thường xuyên.
Cùng với đó là những buổi diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy thực tế như thế này. Cái lực lượng đội cơ động thì thường xuyên hàng ngày huấn luyện về cái kỹ năng xử lý khi đám cháy xảy ra và kỹ năng xử lý các cái tình huống khi mà từ cái huy động, báo cáo, xử lý ứng xử nhanh với các cái thông tin và khi truyền thông tin như thế nào để đến được tất cả cán bộ công nhân viên thì khi.
Mà nhận được thông tin để tất cả mọi người cùng tham gia một cách nhanh nhất để làm sao để dập đám cháy một cách nhanh nhất và hiệu quả nhất.
Và lúc này thì khi phát sinh đám cháy thì huy động lực lượng 4 tại chỗ.
Tại điểm du lịch Hồ Hàm Lợn, tại đây là rừng thông, phong cảnh đẹp.
Thời gian này thu hút rất nhiều các bạn trẻ đến du lịch tham quan.
Thế nhưng, việc đốt lửa để sử dụng như thế này lại tiềm ẩn nhiều nguy cơ dẫn đến cháy rừng.
Mỗi lần bọn em vào đây thường là thí dụ như.
Em hay có buổi picnic nhỏ thì thường là bọn em mang đồ vào đây nướng hoặc là ăn.
Thì thường là bọn em mang đồ vào đây ăn thì bọn em sẽ có những cái ý thức.
Chẳng hạn như là khi mà bọn em làm xong thì bọn em sẽ.
Tức là trong cái khoảng thời gian thế là lửa nó cũng chỉ bám trong phạm vi chẳng hạn nhỏ thôi.
Chứ nó không phải là liên quan đến rộng.
Và sau đấy là khi mà bọn em đã làm xong thì bọn em sẽ dập tắt lửa để cho đảm bảo.
Khi mà tắt hẳn thì bọn em mới đảm bảo là nó không bị nguy cơ lây lan và không ảnh hưởng đến ai.
Thì bọn em mới cảm thấy yên tâm.
Thì là để không ảnh hưởng đến chẳng hạn như là cháy rừng hay là gì.
Liên quan ảnh hưởng đến môi trường.
Sóc Sơn có trên 4.500 ha rừng phòng hộ.
Với đặc điểm rừng xen kẽ trong dân và với lớp thượng bì dày.
Nên nguy cơ cháy nổ là cao.
Nếu không có sự kiểm soát về phòng cháy chữa cháy sát sao.
Thì sự cố về cháy rừng có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Với tính chất rừng phòng hộ Sóc Sơn là do Ban Quản lý rừng phòng hộ Hà Nội quản lý.
Rồi một mặt là do ban quản lý rừng của ủy ban huyện.
Đồng thời là cũng giao trực tiếp cho các chín xã có rừng là các chủ rừng.
Thì cái việc mà sau khi cái nghị định mới là nghị định 136 ấy, được triển khai.
Thì tại điều 3 quy định rất rõ về trách nhiệm của ban quản lý rừng cũng như là chủ rừng được nâng lên rất cao.
Và cụ thể ở trong cái văn bản là điều 53 của Nghị định 156 về hướng dẫn cái luật lâm nghiệp.
Thì có quy định rất rõ về trách nhiệm của chủ rừng cũng như là ban quản lý rừng ở đây.
Phòng cháy chữa cháy rừng là nhiệm vụ không chỉ của riêng ai.
Vì vậy, việc chủ động phòng cháy chữa cháy của người dân cũng như các lực lượng chức năng góp phần rất lớn trước các nguy cơ cháy rừng có thể xảy ra.
Nhất là khi thời tiết nắng nóng còn kéo dài.